Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã phối hợp tổ chức hội nghị phản biện dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi ở góc độ giới.
Nhằm tạo ra môi trường bình đẳng giữa nam và nữ, giúp họ hưởng lợi ích như nhau trên thị trường lao động.
Tại hội nghị, các đại biểu đã cho ý kiến đối với các nội dung của Bộ luật Lao động sửa đổi.
Đáng chú ý có nội dung tuổi nghỉ hưu, các đại biểu nhất trí với việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Tuy nhiên, với những lao động làm việc nặng nhọc, nguy hiểm thì vẫn giữ như quy định.
Tức là có thể nghỉ hưu trước 5 năm, thậm chí 10 năm theo quy định của pháp luật.
Dưới góc độ giới, quyền lợi của lao động nữ đã được các đại biểu đề nghị tăng thêm một số quyền lợi.
Cho lao động nữ trong thời gian thai sản và nuôi con, đặc biệt giảm 1 giờ làm việc trong ngày.
Việc tăng giờ làm thêm, các đại biểu cho biết chỉ tăng giờ làm thêm.
Đối với một số ngành nghề đặc thù nhưng theo mùa vụ và có thời hạn.
Đi kèm với đó là trả lương theo lũy tiến. Song Bộ luật Lao động sửa đổi vẫn được hướng đến.
Việc tăng lương, giảm giờ làm nhằm bảo đảm sức khỏe, tái tạo sức lao động của người lao động.